Sau hơn một tháng kể từ khi công bố bệnh dịch tả lợn châu Phi, cho đến hiện tại Thanh Hóa đã có thêm nhiều ổ dịch mới, mặc dù tỉnh đã sớm triển khai nhiều biện pháp phòng ngừa.
Tính đến thời điểm này, dịch tả lợn châu Phi đã lan ra 69 hộ 23 xã của 5 huyện Yên Định, Thiệu Hóa, thành phố Thanh Hóa, Đông Sơn và Thường Xuân.
Thông tin từ Chi cục Thú y tỉnh Thanh Hóa cho thấy số lợn nhiễm bệnh hoặc nghi nhiễm bệnh vẫn đều đặn phát sinh thêm.
Hiện tại, số lợn buộc phải tiêu hủy đã gần 1.700 con, tổng trọng lượng khoảng 89.000 kg.